Theo số liệu của Tổng cục Hải quan, sau 11 tháng, cả nước đã xuất siêu gần 11 tỷ đô la Mỹ.
Đây là mức xuất siêu kỷ lục từ trước tới nay.
Một tháng năm 2019, tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước đạt hơn 241 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 7,9% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt hơn 7% chỉ tiêu của Quốc hội giao.
Đóng góp lớn cho kim ngạch xuất khẩu của cả nước là khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Với hơn 166 tỷ đô la Mỹ, tăng 3,8 tỷ đô la Mỹ trong 11 tháng qua.
Khu vực kinh tế nhà nước tiếp tục có tốc độ tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu ở mức cao.
Ở chiều ngược lại, kim ngạch nhập khẩu đạt hơn 230 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với kết quả này, thặng dư cán cân thương mại của Việt Nam đạt 10,9 tỷ đô la Mỹ.
Cao hơn nhiều so với con số là 9,1 tỷ đô la Mỹ ước tính trước đó.